Thanh niên khởi nghiệp cùng Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc là chủ đề của buổi tọa đàm vừa diễn ra chiều nay.
Tại Diễn đàn Trí thức trẻ Việt Nam toàn cầu lần thứ nhất và Diễn đàn Thanh niên khởi nghiệp năm 2018.
Do Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam tổ chức.
Từ ngày 28 đến hết ngày 29 tháng 11 tại thành phố Đà Nẵng.
Diễn đàn Thanh niên khởi nghiệp năm 2018 mang chủ đề tìm giải pháp đột phá cho khởi nghiệp sáng tạo Việt Nam.
Tại đây, đông đảo thanh niên, sinh viên khởi nghiệp, các nhà đầu tư, nhà tư vấn khởi nghiệp đã giao lưu.
Thảo luận cùng đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ và các lãnh đạo bộ ngành trung ương.
Về thực trạng hoạt động khởi nghiệp sáng tạo tại Việt Nam trong thời gian qua, đánh giá từ cơ chế.
Chính sách tới diễn biến thực tế, so sánh hướng đi, cách làm của các quốc gia đã khởi nghiệp thành công.
Để tìm những giải pháp đột phá cho khởi nghiệp sáng tạo Việt Nam.
Bây giờ tôi đang dám làm, dám chịu trách nhiệm, dám chấp nhận thất bại để thành công. Chính một cái tinh thần để chúng ta mạnh dạn phát động phong trào khởi nghiệp hiện nay.
Ở Việt Nam, nhất trong giới trẻ của nước ta.
Người dân, doanh nhân đổi mới sáng tạo cùng song hành với chính phủ để đưa kinh tế Việt Nam đột phá.
Bắt kịp và cùng tiến các nước phát triển.
Diễn đàn cũng đã thảo luận về vai trò từng chủ thể trong hệ sinh thái đổi mới sáng tạo và tổng hợp.
Kiến nghị Chính phủ, Thủ tướng về những cơ chế chính sách.
Để tạo sự đột phá.
Đây cũng chính là cơ hội cho thanh niên, doanh nhân trẻ có các dự án khởi nghiệp đổi mới sáng tạo.
Và các nhà đầu tư, chuyên gia, cố vấn khởi nghiệp đưa ra đề xuất, sáng kiến, giải pháp.
Góp phần vào sự phát triển của hệ sinh thái khởi nghiệp đổi mới sáng tạo quốc gia.
Và hỗ trợ hiệu quả cho thanh niên khởi nghiệp đổi mới sáng tạo.
Diễn đàn cũng nhằm triển khai đề án của Thủ tướng Chính phủ.
Về hỗ trợ hệ sinh thái khởi nghiệp đổi mới sáng tạo quốc gia đến năm 2025.
Chỉ thị về tăng cường năng lực tiếp cận của cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Và triển khai chương trình đồng hành với thanh niên khởi nghiệp, lập nghiệp.
Chương trình Thanh niên khởi nghiệp giai đoạn 2016-2018 của Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam.